Để tránh thiệt hại do mưa bão gây ra, tỉnh Hà Nam đã tập trung chỉ đạo các địa phương có diện tích lúa chín đẩy nhanh tiến độ thu hoạch lúa mùa.
Vụ mùa 2018, tỉnh Hà Nam gieo cấy hơn 31.800 hectare lúa.
Đến nay nhiều diện tích lúa đã bắt đầu chín có thể cho thu hoạch.
Trong đó tập trung chủ yếu tại huyện Kim Bảng và huyện Duy Tiên, hai địa phương có nhiều diện tích cây vụ đông.
Với phương châm xanh nhà hơn già đồng.
Trước thông tin sẽ có mưa lớn trong những ngày tới.
Nhiều diện tích lúa mới chín khoảng 80% cũng đã được người dân thu hoạch để tránh thiệt hại do mưa bão. Tôi thì cấy 5 sào nhưng mà nó chưa được chín. Tôi tranh thủ chạy bão nên gặt sớm hơn một chút, thuê máy để cho nó thuận, cho nó nhanh. Nhà tôi có 6 sào. Đấy. Thế như vậy là hiện nay có cái cơn bão Măng Cút, thế nên tôi phải gặt sớm đi một chút. Thế có hai ông bà già thôi nhưng mà.
Các cháu đi làm hết tất cả công nhân đi làm hết tất cả.
Tâm lý chung là nói vì để họ cũng đang chạy bão cả, để gặt để chạy bão cả.
Tranh thủ thời tiết chưa mưa, có nắng rất phù hợp cho việc thu hoạch lúa mùa của bà con.
Nên hầu hết các địa phương có lúa chín của tỉnh Hà Nam, bà con đang khẩn trương thu hoạch.
Tính đến ngày 16 tháng 9, diện tích lúa đã thu hoạch được là hơn 3.000 hectare.
Nhiều hộ dân đã thu hoạch xong lúa mùa và chuẩn bị các điều kiện.
Để trồng cây vụ đông cho kịp khung thời vụ tốt nhất.